Thưa quý vị, chỉ lát nữa thôi thì các sĩ tử sẽ bắt đầu những môn thi cuối cùng của kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia đợt 1 năm nay.
Một mùa thi đặc biệt khi việc học và ôn tập của các em bị ảnh hưởng ít nhiều bởi dịch Covid-19.
Vâng, Sống đẹp ngày hôm nay thì chúng tôi muốn gửi đến quý vị và các bạn hình ảnh của những người đồng hành cùng với các sĩ tử mỗi mùa thi.
Đó là các tình nguyện viên. Những nụ cười thân thiện của các chiến sĩ áo xanh đã tiếp thêm sức mạnh tinh thần cho các thí sinh trong kỳ thi quan trọng này.
Năm nay do ảnh hưởng của dịch Covid-19 thì Thành đoàn Hà Nội đã chỉ giới hạn khoảng 10 tình nguyện viên cho mỗi điểm thi.
Các công việc sẽ vất vả hơn những mùa thi trước, nhưng không vì thế mà đoàn viên mang màu áo xanh bớt đi nhiệt huyết trong hành trình tiếp sức mùa thi.
Có lẽ đây sẽ là mùa hè đáng nhớ nhất của em Ngô Lê Diệu Linh, học sinh lớp 8 trường trung học cơ sở Nam Từ Liêm.
Do dịch Covid-19, mùa hè này Diệu Linh không cùng gia đình đi du lịch mà em đã tự đăng ký trở thành tình nguyện viên.
Của Thành đoàn Hà Nội hỗ trợ các anh chị thi Trung học phổ thông quốc gia tại điểm trường của mình.
Trong khoảng thời gian thi, Diệu Linh thường có mặt cả ngày để phát khẩu trang, nước uống cũng như sát khuẩn tay cho các thí sinh.
Đây là em tình nguyện đi ạ, bởi vì em cảm thấy là nghỉ dịch ở nhà cũng không có gì vui nên là em nghĩ mình đến đây làm tình nguyện viên cũng là một ý tốt ạ.
Em cảm thấy rất là vui, một chút hồi hộp và em cảm thấy rất là vui.
Vì đã giúp cho các anh chị 2K3 có một kỳ thi thật là tốt ạ.
Ngay từ sáng sớm, các tình nguyện viên đã có mặt triển khai đội hình tiếp sức.
Cùng với việc phát khẩu trang miễn phí, xịt sát khuẩn cho thí sinh, những tình nguyện viên này còn tuyên truyền vận động người nhà thí sinh không tập trung trước cổng trường và khu vực xung quanh điểm thi.
Ngoài ra, những đoàn viên này còn giúp đỡ thí sinh trong trường hợp quên đồ dùng học tập.
Quận đoàn Nam Từ Liêm cũng đã xây dựng cái kế hoạch trước đó.
Tháng gửi đến các cơ sở đoàn trực thuộc.
Trong cái kế hoạch thì quận đoàn cũng đã xây dựng rõ các cái chương trình cần phải thực hiện.
Ví dụ như là thành lập các đội hình tiếp sức mùa thi.
Mỗi một điểm thi thì bao gồm 20 bạn thí sinh sẽ phân ra các cái nhiệm vụ cụ thể.
Ví dụ như là sẽ phân làn nhắc nhở các bạn thí sinh giữ khoảng cách khi bước vào điểm thi.
Sẽ sát khuẩn tay nhanh này, phát khẩu trang này, đo thân nhiệt.
Và cũng như là hỗ trợ phát nước uống miễn phí cho các bạn.
Với tất cả các điểm thi, Thành đoàn Hà Nội đều cung cấp những vật phẩm thiết yếu như khẩu trang, nước uống, đồ ăn nhẹ và khăn giấy để trợ giúp cho các sĩ tử.
Tất cả đoàn viên đều có chung một mong muốn, đó là giúp các thí sinh có thể vượt qua kỳ thi đặc biệt này với kết quả tốt nhất.
Ngay từ đợt tiếp sức mùa thi thứ nhất thì Ban Thường vụ Quận đoàn đã triển khai các đội hình thanh niên tình nguyện gồm.
Của các đội hình trực chốt.
Phân làn, phân luồng giao thông, phối hợp với các lực lượng chức năng ở trên địa bàn quận để điều phối các thí sinh.
Đo từ cái vòng đo thân nhiệt, khử khuẩn, rồi hỗ trợ thí sinh trong cái việc mà di chuyển từ phía ngoài cổng trường vào đến khu vực phòng thi một cách an toàn.
Thì trong buổi sáng hôm nay thì về cơ bản các bạn thí sinh và nội dung thi của hôm nay diễn ra được ổn định.
Các bạn thí sinh có một số bạn cũng đã quên đồ dùng cũng như thẻ dự thi, nhưng các bạn đoàn viên thanh niên đã hỗ trợ động viên tinh thần.
Cũng như là hướng dẫn người nhà và thí sinh về lấy các thẻ dự thi để đảm bảo đúng quy định.
Mỗi mùa thi tốt nghiệp trung học phổ thông đến, hình ảnh tình nguyện viên đi trước về sau ở mỗi điểm thi đã trở nên quen thuộc.
Hình ảnh màu áo xanh tham gia tình nguyện, không quản thời tiết nắng nóng, mưa gió, tận tình hướng dẫn giao thông.
giúp đỡ thí sinh
Thí sinh và phụ huynh tìm nhà trọ, phát miễn phí các vật dụng cần thiết đã để lại nhiều ấn tượng tốt đẹp trong lòng các thí sinh dự thi và người nhà.
Mong rằng với sự giúp đỡ nhiệt tình của những tình nguyện viên, các sĩ tử của mùa thi năm nay sẽ vượt qua kỳ thi và đạt được ước.